Các đối tượng có khai ra một cái thông tin là ma túy được lấy từ một người phụ nữ.
Khi cơ quan điều tra cho nhận diện hình ảnh đối tượng Lan thì đối tượng này xác nhận người phụ nữ trong ảnh đúng là bà Lan.
Khi muốn mua ma túy, đối tượng liên lạc với người phụ nữ tên Lan để bà này chỉ vị trí giấu ma túy, còn tiền thì đối tượng sẽ chuyển vào tài khoản cho một người khác có tên là Kính.
Từ các thông tin quan trọng này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành nhận định người phụ nữ tên Lan đang tàng trữ một lượng lớn ma túy và có thể là một mắt xích trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn huyện Diễn Châu.
Từ thông tin thu thập được và kết quả điều tra xác minh, đối tượng Lan có tên đầy đủ là Trần Thị Lan, sinh năm 1962, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Lúc đầu thì trinh sát báo về thì cái nguồn cung cấp hàng chính cho các đối tượng bán lẻ trên địa bàn là đối tượng Lan. Thì chúng tôi đã tiến hành tổ chức xác minh. Thì.
Khi nhìn thấy cái vẻ bề ngoài của đối tượng Lan ấy, thì lúc đầu ban chuyên án cũng thấy là có cái gì đó là có khả năng hay không.
Khi chúng ta nhìn vào thì cũng không thể hình dung ra đối tượng Lan là một người buôn bán ma túy mà lại buôn bán với số lượng lớn như vậy.
Vì vậy, vỏ bọc ngoài của đối tượng Loan là một người nông dân chất phác đó.
Dáng người nhỏ, da đen, lúc nào cũng đi xe đạp, không biết đi xe máy.
Đi xe đạp mà trên xe thì lúc nào cũng chở một cái bì hoặc là một cái chậu thau, cái gì, cái cuốc, cái xẻng gì đấy.
Là một người chuyên đi làm đồng. Đối tượng Lan thì hiện tại là đang sống với một người cháu.
Hàng ngày thì đối tượng Lan này thường chỉ có ra đồng thôi, không đi đâu cả, cứ từ nhà ra đồng, từ đồng về nhà.
Đối tượng Lan hoạt động rất khép kín, chỉ giao dịch qua điện thoại.
Sau khi nhận được đơn đặt hàng, đối tượng sẽ mang ma túy đến giấu ở một địa điểm bất kỳ.
Khi thì ở cánh đồng, có lúc là ở nghĩa trang hoặc trên đồi cây vắng vẻ, sau đó sẽ liên lạc lại để chỉ vị trí cất giấu. Ban chuyên án đặt ra cái câu hỏi là ai là người cung cấp ma túy, số lượng ma túy.
Cho đối tượng Lan thì có hai cái hướng, một là đối tượng Lan sẽ là dùng tiền để mua về, hai là có người sẽ trực tiếp.

đối tượng lan thì hiện tại là đang sống với một người cháu

sau đó sẽ liên lạc lại để chỉ vị trí cất giấu ở một địa điểm bất kỳ

Hoặc cắt rừng về Việt Nam rồi vận chuyển vào địa bàn huyện Diễn Châu để tiêu thụ. Có thể hình dung đường dây này hoạt động như sau. Đối tượng người Lào bán ma túy cho Trần Thị Kính.